Từ đề cử và một cái nguồn là ở các nhà xuất bản, sách của các nhà xuất bản đưa lên để hội đồng xem xét. Thì chính cái chuyện mà cái tác phẩm mà ngôn từ được đưa lên từ nhà xuất bản chứ không phải là hai tác giả kia, để cho nó chắc chắn. Bởi vì để tránh những trường hợp mà trước đây đã có một số người là.
Khi mà được trao người ta bảo không, tôi có dự cái giải thưởng này đâu mà trao.
Thế đấy chứ làm chúng tôi làm rất cẩn thận. Và chúng tôi có nhờ nhà phê bình Phạm Xuân Nguyên.
Anh hỏi chị Thuận, chị Lê Hồng Mai thì các chị nói là chị không muốn dự cái giải này.
Thì không phải là cái chuyện là trao giải mà chứ không, cho nên là hoàn toàn khác nhau.
Đây là hỏi xem là có đồng Hỏi xem có đồng ý để dự giải không thì chị từ chối thôi.
Chứ còn khi chúng tôi bỏ phiếu mà để như thế là trao giải.
Thì cái tập búp bê của anh Sĩ Thuật, anh dịch thì là vào giải.
Thì đây có thể nói rằng đây không phải là Hội Nhà văn Hà Nội trao giải văn học dịch thuật.
Khi mà ông nói về cái giải dịch ấy, có một cái gì đấy sai sai tôi để trong ngoặc kép.
Khi mà chúng ta đã đồng ý rằng các cái tác phẩm mà đưa lên để vào diện đề cử là có thể do các nhà xuất bản và các tác giả.
Thì cái chuyện mà cái cuốn Ngôn Tử đã được nhà xuất bản Văn học đưa lên rồi thì việc gì lại còn phải hỏi tác giả nữa.
Anh có đồng ý thế không ạ?
Tôi cũng đồng ý với anh ấy, tôi vẫn cảm giác rằng là có cái gì đó nó các anh cẩn thận sai sai.
Các anh cẩn thận quá.
Ví dụ như là một cái giải lớn, giải Nobel, người ta cũng chả cần phải hỏi là ông ấy có nhận giải hay không.
Người ta cứ tuyên bố, còn ông không nhận đấy là cái việc của ông.
Thì như anh Chiến vừa nói là nhà xuất bản đã có quyền đề cử mà, đúng không?
Nghĩa là kể cả chị Thuận, chị nói rằng chị không tham gia, nhưng mà đấy là phần của cá nhân thôi.
Còn nhà xuất bản là họ có quyền riêng, họ có quyền đề cử.
Mà chúng ta lại đi hỏi như thế thì tự nhiên nó gây ra một cái cảm giác nó không thoải mái.
Và khi nó xảy ra cái vụ mà bên thì nói rằng từ chối, bên thì mới hỏi rằng là chúng tôi mới đề cử hơn.
Thì là như anh Chiến nói là người ta có thể hiểu sai về vấn đề này.
Thì tôi vẫn cho rằng cái cách thức đấy ta cần phải thay đổi cái cách thức, đúng không?
Có cảm giác là chúng ta vẫn cứ hay ngại hoặc là chúng ta sợ một cái điều gì đấy quá.
Cho nên là ta cần phải làm những động tác mà anh thường nói là ở hậu trường mà.
Thì tôi nghĩ rằng là từ trước giờ không phải đây là lần đầu tiên mà xảy ra cái việc mà ta hay quen gọi là từ chối đi, đúng không?
Ngay cả Hội Nhà văn Hà Nội.
Hội Nhà Việt Nam, anh Hồ Anh Thái đã từng từ chối rồi.
Hoàng Ly từ chối rồi.
Rất nhiều người từ chối rồi.
Thì chuyện này rất là bình thường.
Cũng không phải vì cái sự từ chối ấy mà cái giải thưởng hoặc cái tổ chức định trao cho cá nhân đấy mà nó giảm sút uy tín đấy.
Bởi vì khi người ta từ chối hoặc người ta nhận giải, người ta rất nhiều lý do để biện hộ cho cái việc đấy mà.
Thì tôi nghĩ rằng là quan trọng đây là cái cách thức.
Một là chúng ta mạnh dạn, chúng ta dũng cảm, chúng ta đã trao cho tác phẩm tác giả.
Thì dù nó có xảy ra cái chuyện gì về dư luận hay về tác giả thì người ta vẫn có thể bình thường.
Mà ví dụ vừa rồi có cái giải Nobel trao cho một cái ông nhạc sĩ người Mỹ.
Mãi ông mới trả lời về cái đấy.
Nhưng mà cái viện Hàn Lâm Thụy Điển người ta vẫn cứ chờ đợi thôi.
Tôi nghĩ không có vấn đề gì mà quá nghiêm trọng mà chúng ta phải chuẩn bị quá kỹ càng mà thì nó lại tạo ra những cái điều mà người ta nghĩ rằng nó lại không hay hoặc là cái gì nó có vấn đề gì đó.
Thì tôi cho rằng là cái điều quan trọng đây là tôi đã trao đổi.
Với một vài người đấy là tôi vẫn có cảm giác là chúng ta vẫn thiếu một cái sự minh bạch.
Ta cứ thẳng thắn hết đi.
Ví dụ như này, trước khi trao giải một tháng các anh đưa cái danh sách công khai ra.
Quyển hay 10 quyển chúng tôi định trao giải.
Để cho nhân dân, cho độc giả, kể cả tác giả, nhà xuất bản có ý kiến thoải mái đi, đúng không?
Chúng ta đã chịu một cái đòn của dư luận hoặc cái sự phản biện về đấy rồi.
Thì khi ta trao giải thì nó sẽ được cái sự đồng thuận hơn rất nhiều và nó tránh được những cái mà không đáng có.
Thật ra năm nay ban chấp hành quá cẩn thận, cũng cẩn thận thật.
Nó cẩn thận không ở thơ nhé.
Thơ cũng cẩn thận.
Nhà thơ. Đến mức độ mà cuối cùng như thế là sau khi tổng kết cuối năm anh em ngồi bàn với nhau.
Ban chấp hành có nói là nếu với 6 ông nhà thơ kiểu này thì không hiểu sang năm các ông lại cứ tiếp tục có khi lại không có giải thưởng thơ nữa.
Bởi vì những con mắt soi xét, những con mắt cân nhắc, những con mắt thẩm thơ, thẩm định của mỗi một người trong nhà thơ nó đều có những cái nét mà có thể nói là rất khó.
Điều mà chúng ta mong muốn đấy là cái kết quả giải thưởng Hội Nhà văn Hà Nội sẽ ngày càng tham gia nhiều hơn và có ý nghĩa hơn vào trong đời sống văn học của cả nước.
Cũng như là phục vụ tốt hơn cho cái nhu cầu của bạn đọc.
Thì vấn đề đặt ra ở đây là từ cái kinh nghiệm của năm 2017 vừa rồi, Hội Nhà văn Hà Nội sắp tới có thể và cần phải làm tiếp tục những cái việc gì, thay đổi cách thức, đổi mới vân vân.
Để cho giải thưởng của mình nó trúng hơn.
Có hiệu quả hơn.
Đấy cũng là cái mong muốn của ban chấp hành.
Chúng tôi trong cái năm 2018 này.
Thật ra năm nay mà chúng tôi để trống giải thưởng thơ.
Nó cũng như là một sự nhắc nhở.
Nó cũng như là một cái đối với dư luận và đối với những người làm thơ.
Rằng là cái hiện.
Cái hiện thực hôm nay, cái hiện trạng hôm nay.
Thơ lạm phát quá tải.
Nhà nhà in thơ, người người làm thơ.
Cho nên là ta nhất định thắng.
Mà thời nhất định thua.
Là thế.
Tức là nhiều quá.
Mà trên một cái mặt bằng thơ nó.
Nó đang có cái sự biến động mà nó không.
Nó không tạo được những cái tác phẩm lớn.
Chẳng hạn như anh Vũ Quần Phương anh nói đấy.
Đây là một sự dũng cảm Hội Nhà văn Hà Nội.
Năm nay cứ tạm thời là năm nay không trao giải thơ.
Nhưng mà năm sau có những cái tác phẩm hay.
Thì có thể chúng ta cùng một lúc có thể là trao hai ba tác phẩm.
Nếu mà những đấy phải nó phải có trên một cái nền nó đột phá.
Thế chúng ta mới có được một cái đỉnh cao.
Chứ nếu không có mà chúng ta cứ.
Các cái tập thơ làng nhàng nào rồi cũng trao.
Thì có khi nó làm mất cả ý nghĩa của giải thưởng.
Tôi thì tôi vẫn coi trọng cái giải thưởng của Hội Nhà văn Hà Nội.
Không những bây giờ mà trước đây.
Kể cả từ cái thời anh Hồ Anh Thái và anh Phạm Xuân Nguyên là chủ tịch.
Thì tôi đánh giá cao ở cái giải thưởng Hội Nhà văn Hà Nội.
Nó ở cái điểm này.
Đó là tôi thấy cái tính khách quan của anh rất cao.
Có nghĩa là có một cái luật bất thành văn.
Là các anh ở trong hội đồng hoặc các anh ở trong ban chấp hành.
Các anh sẽ không tham dự giải thưởng. Đấy.
Thì nghĩa là tôi chưa nói về cái việc hay hay dở của cái tác phẩm.
Nhưng mà riêng nhìn nhận cái sự khách quan đấy.
Thì có cảm giác rằng độc giả là tin cái giải thưởng của Hội Nhà văn Hà Nội hơn.
Và tôi không giấu cái tình cảm cá nhân là tôi tin hơn.
Tôi chưa nói rằng là các việc mà chất lượng hoặc là ABC gì.
Nhưng mà tôi nhìn vào cái cách thức ấy.
Thì là tôi thấy rằng là tôi tin tưởng hơn.
Thì tôi nghĩ rằng đối với Hội Nhà văn Hà Nội.
Các anh cũng nên phát huy cái điều này.
Nghĩa là các thế hệ trước.
Các cái những người trước anh.

Đã thực hiện điều này rất tốt và người ta rất tin tưởng.
Và cũng xảy ra cái việc mà như năm nay có một chút trục trặc.
Đấy thì là cũng là một cái bài học là đáng giá cho các anh thôi.
Có một câu mà chúng ta vẫn thường được nghe.
Và chắc là cả hai vị đều nhớ.
Là ban giám khảo nào thì giải thưởng ấy.
Với một ban giám khảo.
Với một hội đồng chung khảo như của Hội Nhà văn Hà Nội khóa này.
Thì chúng ta đã có kết quả giải thưởng của năm hai nghìn.
Dư luận thì 9 người 10 ý.
Rất là khó có thể có một cái thứ kết quả.
Mà nó làm thỏa mãn.
Được tất cả mọi người.
Tuy nhiên, qua cuộc trao đổi hôm nay.
Như những gì mà nhà thơ Nguyễn Việt Chiến.
Với tư cách là Phó Chủ tịch Hội Nhà văn Hà Nội.
Đã cho biết, đã giải thích.
Cũng như là những ý kiến đóng góp của nhà văn Uông Triều.
Thì tôi nghĩ rằng có lẽ một số cái thắc mắc.
Từ phía dư luận về kết quả giải thưởng của Hội Nhà văn Hà Nội.
Kể cả ở thơ, ở văn xuôi, ở dịch thuật, ở phê bình.
Thì cũng đã được gỡ, được tháo gỡ phần nào.
Và tất cả mọi người, mọi công chúng độc giả yêu văn học nói chung ấy.
Mà khi nhìn về giải thưởng Hội Nhà văn Hà Nội từ nhiều năm nay.
Thì đúng như là nhà văn Đông Triều đã khẳng định.
Là rất là trông đợi và tin tưởng.
Thì chúng tôi cũng mong rằng.
Trong những cái mùa giải tiếp theo.
Hội Nhà văn Hà Nội sẽ cố gắng nỗ lực hơn nữa.
Để mà đổi mới cái cách thức của mình.
Sao cho nó có hiệu quả hơn.
Và sao cho cái giải thưởng của mình.
Nó sẽ có một cái tác động.
Mang ý nghĩa.
Nhiều hơn.
Đối với cái tiến trình phát triển của văn chương.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay